Hôm nay ngày 26 tháng 1, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có thư gửi huấn luyện viên Park Hang-seo.
Ban huấn luyện và đội tuyển U23 Việt Nam. Truyền hình Nhân dân trân trọng giới thiệu toàn văn bức thư của Thủ tướng.
Tôi gửi tới thầy Park và toàn thể đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam tình cảm thân thương, sức nóng, không khí hào hùng.
Của những biển cờ sôi động và niềm tin chiến thắng nơi quê nhà đang hướng về đội tuyển thân yêu của chúng ta.
Bản lĩnh kiên cường, tinh thần quả cảm, sự sáng tạo trong từng đường bóng lăn và tiến bộ qua từng trận đấu của các em.
Đã đưa chúng ta tới trận chung kết giải vô địch bóng đá U23 châu Á.
Những chiến thắng này khơi dậy tình yêu Tổ quốc mãnh liệt và lòng tự hào dân tộc của muôn người dân nước Việt.
Ngày mai, thầy và trò U23 Việt Nam sẽ bước vào trận đấu mới, trận chung kết dấu ấn lịch sử của nền bóng đá nước nhà.
Đây là thử thách rất cam go, nhưng tôi muốn nhấn mạnh rằng hơn 90 triệu người dân Việt Nam đứng sau.
Cổ vũ và dõi theo từng bước chân, từng đường bóng của các em.
Dưới cờ oai nghiêm sao vàng bay, hãy bình tĩnh, tự tin, thi đấu hết mình vì màu cờ sắc áo của Tổ quốc Việt Nam thân yêu.
Thân ái, Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.